Chào mừng quý vị đã đến với tin tức mới nhất về tình hình COVID-19 hiện nay trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 trên địa bàn Hà Nội vẫn diễn biến rất phức tạp và chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Theo thông tin chúng tôi vừa cập nhật, Hà Nội vừa ban thông báo khẩn tìm người đến chợ Đồng Xuân và một loạt địa điểm.
Công viên Cầu Giấy đang phải tạm đóng cửa để phun khử khuẩn vì có 4 ca F0 đến đây.
Nhưng không đeo khẩu trang đúng cách, thậm chí có người còn đứng trước cổng tập luyện mà không đeo khẩu trang.
Ông Nguyễn Việt Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Dịch Vọng cho biết, trước đó có 4 người công tác.
Tại một trung tâm bưu điện đến công viên Cầu Giấy chơi. Sau khi nhận được kết quả xét nghiệm dương tính.
SARS-CoV-2 của họ, chính quyền địa phương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Vị lãnh đạo này cho biết, chúng tôi đã phun khử khuẩn, tạm thời đóng cửa và dừng hoạt động công viên Cầu Giấy.
Cho đến khi có thông báo mới, lực lượng y tế cũng đã vận chuyển các F đến cơ sở điều trị.
Trước đó, ngày 24 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường Dịch Vọng đã có thông báo số 215 về việc đảm bảo.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tại công viên Cầu Giấy.
Thông báo cho biết, ngày 24 tháng 11, Ủy ban Nhân dân phường nhận thông tin có 4 trường công dân.
Tập trung tại công viên Cầu Giấy có kết quả xét nghiệm RT-PCR khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Chính vì vậy, các đơn vị chức năng quyết định cách ly y tế tạm thời.
Công viên Cầu Giấy đóng cửa và dừng mọi hoạt động tại công viên.
Thời gian bắt đầu từ 11 h ngày 24 tháng 11 đến khi có thông báo mới.
Ủy ban nhân dân phường khuyến cáo người dân tuyệt đối không đến gần khu vực phong tỏa.
Những người đến công viên từ 8 giờ ngày 24 tháng 11 thực hiện tự cách ly tại nhà hoặc nơi cư trú.
Khi có triệu chứng mắc covid mười chín, tiền sử dịch tễ tiếp xúc với người bệnh.
Nghi ngờ mắc bệnh, người tiếp xúc gần và những người liên quan không được đi khỏi nhà hoặc nơi cư trú.
Các đơn vị chức năng được yêu cầu bố trí lực lượng kiểm soát chặt chẽ.
Không cho người dân ra vào công viên cho đến khi có thông báo mới.
Ra soát và kịp thời báo cáo về trạm y tế phường những nhân viên đã tiếp xúc với các trường hợp f.
Trong 3 ngày liên tiếp từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 11.
Số ca COVID-19 ở nước ta đều vượt ngưỡng 10.000 người.
Để sống chung an toàn với virus, các tỉnh thành phố tiếp tục đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp nguy cơ cao tại các tỉnh thành phố chưa được phủ đủ hai mũi.
Từ đó dẫn đến diễn biến nặng và phải nhập viện.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, Hà Nội đã tiêm tổng cộng 11.738.121 mũi vaccine.
Đạt tỷ lệ người dân trên 18 tuổi sống trên địa bàn được tiêm một liều là 101,42%, mũi hai là 87,9%.
Vừa qua, thành phố cũng bắt đầu triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi tại 29 quận, huyện, thị xã.
Tổng số mũi tiêm Hà Nội thực hiện được đến nay là một trăm.
Trong đó có 141.078 liều đã được sử dụng.
Theo thống kê từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương Hà Nội, tổng cộng 428 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 đang được điều trị tại đây.
Trong đó 76 bệnh nhân đang có diễn biến nặng và nguy kịch.
Cụ thể, 45 trường hợp phải thở oxy, 31 người phải thở máy, 4 trường hợp thở oxy dòng cao HFNC, 3 F0 can thiệp ECMO và 13 ca lọc máu liên tục.
Cũng rơi vào tình trạng tương tự, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Hà Nội.
Đang điều trị cho khoảng 150 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2, trong đó có 11 ca diễn biến nặng nguy kịch.
Tại bệnh viện điều trị COVID-19 của Đại học Y Hà Nội, số lượng F0 đang điều trị cũng lên tới 134 trường hợp, khoảng 4 ca diễn biến nặng.
Như vậy, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam nói chung và tại Hà Nội nói riêng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhưng với sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan chức năng và Bộ Y tế thì diễn biến của dịch vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Những thông tin vừa rồi cũng kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.